các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, sau khi Bộ Y tế trình, Chính phủ đã ban hành nghị quyết 14 về việc mua vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trên cơ sở đó, Bộ Y tế đã đề xuất, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã thẩm định và trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 170 ngày 8 tháng 2.
Về việc áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt theo quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu.
Đối với gói thầu mua vaccine phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sau đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có ý kiến tại nhiều văn bản.
Để chỉ đạo, đôn đốc Bộ Y tế thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các công việc cần thiết theo quy định để có vaccine nhanh nhất có thể.
Trên cơ sở đó, hoàn thành việc tiêm cho trẻ trong quý 2 để đầu quý 3 trẻ em được đến trường học hè.
Vào cuối quý 3 năm 2022, trẻ em đến trường vào năm học mới tập trung an toàn và hiệu quả.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi. Hiện nay các địa phương đang rà soát, chuẩn bị nhân lực, vật tư.
Sẵn sàng cho công tác tiêm chủng được bảo đảm an toàn, hiệu quả nhất.
Được biết hiện còn khoảng trên 10 triệu trẻ em độ tuổi từ 5 đến 12 tuổi chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước đó, trả lời báo chí tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Đơn vị này đã làm việc với Đại sứ quán Úc và Tổng giám đốc vaccine Pfizer tại Việt Nam.
Về việc nhập vaccine tiêm cho trẻ em.
Cả hai đơn vị này đều thống nhất phương án đưa vaccine về Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Nhanh nhất để triển khai tiêm cho trẻ em.
Ông Tuyên cho biết hiện nay chúng ta mới cấp phép hai loại vaccine tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna.
Theo ông Tuyên, việc tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi chắc chắn có những khó khăn.
Vì vậy, ông Tuyên mong muốn có được sự đồng tình để phụ huynh đưa trẻ em đi tiêm với tỷ lệ cao nhất.
Hiện việc tiêm chủng cho trẻ độ tuổi từ 5 đến 12 đang được Bộ Y tế nhanh chóng tiến hành.
Nếu bao phủ được nhóm đối tượng này.
Thì chúng ta thực sự có miễn dịch cộng đồng để trở lại cuộc sống bình thường mới.
Và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, đặc biệt khi nhóm độ tuổi này đang sắp trở lại trường học.
Tại cuộc họp trực tuyến về việc triển khai công tác cho học sinh tiểu học lớp 6.
Thuộc 30 quận, huyện, thị xã trở lại trường học trực tiếp diễn ra sáng nay ngày 5 tháng 4.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương thông tin rằng.
Thủ đô chuẩn bị cho trẻ mầm non đi học trở lại.
Theo đó, cùng với việc triển khai học.
Trực tiếp với học sinh tiểu học lớp 6.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng đề nghị các phòng giáo dục đào tạo 30 quận huyện thị xã.
Sẵn sàng tâm thế, tâm lý, nhân lực, nguồn lực, điều kiện cơ sở vật chất.
Để khi có đủ điều kiện sẽ cho học sinh bậc mầm non đi học trực tiếp.
Liên quan đến vấn đề này, ông Phùng Ngọc Oanh, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Ba Vì cho rằng.
Trong khối mầm non thì trẻ 5 tuổi cần sớm được đến trường.
Để đảm bảo những kỹ năng, hành trang cần thiết trước khi vào lớp 1.
Theo ông Oanh, nếu có thể nên cho trẻ 5 tuổi được đến trường học trực tiếp.
Sau đợt nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Về trình tự tổ chức cho trẻ mầm non đi học, ông Trần Thế Cương cho hay.
Sau khi học sinh khối tiểu học lớp 6 đi học thông suốt.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ lấy ý kiến cha mẹ học sinh bậc mầm non.
Để đảm bảo đồng thuận, nhất trí về chủ trương.
Đồng thời đề nghị hệ thống mầm non quận huyện thị xã sẵn sàng kích hoạt điều kiện.
Quy trình để chuẩn bị cho trẻ mầm non đi học trở lại trong thời gian tới.
Trước đó, ngày 4 tháng 4, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã thông báo kế hoạch.
Cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của các quận nội thành đi học trực tiếp trở lại.
Từ ngày 6 tháng 4.
Tuy nhiên, theo thông báo mới nhất của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Trẻ mầm non vẫn tiếp tục nghỉ học ở nhà.
Nhiều phụ huynh bày tỏ lo lắng trẻ mầm non có thể chịu những tổn thương.
Nếu nghỉ học ở nhà quá lâu, chưa kể một số gia đình phụ huynh cũng bị động.
Thậm chí vất vả với việc phân công người trông con nhỏ khi chưa đến trường.
Một số phụ huynh cho rằng khi đã cho học sinh tiểu học trở lại trường.
Thì lãnh đạo thành phố Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng nên xem xét.
Mở rộng việc này cho trẻ mầm non.
Chị Huyền Linh, một phụ huynh có hai con học tiểu học và mầm non.
Ở quận Hoàng Mai đề xuất nên cho trẻ mầm non sớm đi học trở lại.
Thay vì nhiều gia đình phải gửi trẻ ở các lớp trông coi chui.
Với trẻ mầm non, tôi nghĩ nên cho đến trường, bởi các con đi học chui còn khổ hơn.
Khổ trẻ, khổ các gia đình.
Trẻ mầm non, mẫu giáo thực ra là đối tượng thiệt thòi nhất so với các cấp học khác.
Vì các anh chị ngừng tới trường nhưng vẫn được học, ít ra vẫn được tương tác.
Được trò chuyện với cô, với bạn qua trực tuyến.
Còn trẻ tuổi mầm non, mẫu giáo ít được làm một số hoạt động.
Theo hướng dẫn của clip và bố mẹ, có bé không làm.
Con tôi ban đầu còn có chút hứng thú, nhưng sau chán dần và giờ không chịu xem mấy clip.
Rồi thực hiện theo để mẹ quay video hoạt động.
Giờ đây, việc được tương tác, chơi với bạn có lẽ là điều mà con thích hơn tất cả mọi thứ.
Chưa kể chính các giáo viên mầm non ở nhiều cơ sở cũng đã kiệt quệ.
Vì không đến trường thời gian dài.
Với tình hình dịch cơ bản được kiểm soát như hiện tại.
Việc cho trẻ đi học theo cha mẹ giải quyết được nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó còn giúp trẻ sớm hòa nhập lại được với bạn bè thầy cô.
Sẽ giúp phát triển tốt hơn về cả thể chất và tinh thần.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 5 tháng 4 năm 2022.
Tình hình dịch bệnh COVID-19.
Về thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 4 tháng 4 đến 16 h ngày 5 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 54.995 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh, 54.995 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 6.280 ca so với ngày trước đó.
Tại 61 tỉnh, thành phố, có 38.040 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 5.199, Nghệ An 2.925, Phú Thọ 2.827, Bắc Giang 2.357, Yên Bái 2.280, Hà Giang 2.024.
Bắc Cạn 1.990, Quảng Ninh 1.972, Đắk Lắc 1.901, Vĩnh Phúc 1.824, Lào Cai 1.766.
Quảng Ngãi 1.504.
Hưng Yên 1.398, Tuyên Quang 1.249, Hải Dương 1.248, Cao Bằng 1.233, Thành phố Hồ Chí Minh 1.158, Thái Bình 1.152, Quảng Bình 1.113, Thái Nguyên 963, Tây Ninh 940, Lâm Đồng 930, Sơn La 925, Lạng Sơn 876, Hòa Bình 832, Vĩnh Long 764, Bắc Ninh 731, Cà Mau 726, Quảng Trị 6.
Lai Châu 662, Hà Tĩnh 633, Hà Nam 596, Bình Định 589, Đà Nẵng 586, Điện Biên 552, Đắk Nông 516, Bình Dương 514, Ninh Bình 496, Nam Định 467, Bình Phước 541, Phú Yên 393, Bà Rịa Vũng Tàu 347, Hải Phòng 332, Thanh Hóa 322, Thừa Thiên Huế 317, Trà Vinh 280.
Khánh Hòa 273, Quảng Nam 269, Bình Thuận 232, Bến Tre 145, An Giang 94, Bạc Liêu 94, Đồng Tháp 77, Long An 70, Con Tum 51, Kiên Giang 44, Cần Thơ 43, Đồng Nai 38, Ninh Thuận 17, Hậu Giang 13, Tiền Giang 10.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 2.024, Hà Nội giảm 669, Bắc Giang giảm 290.
Các địa phương ghi nhận ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hà Giang tăng 1.238, Bắc Cạn tăng 962, Quảng Ngãi tăng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 65.600 ca trên ngày.
Về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.922.040 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 100.350 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 9.914.031 ca, trong đó có 8.144.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1.507.310, Thành phố Hồ Chí Minh 598.098, Nghệ An 405.832, Bình Dương 379.578, Hải Dương 349.303. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 303.455 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 8.147.200.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 2.055 ca.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.481 ca, thở oxy dòng cao HFNC 261 ca, thở máy không xâm lấn 51 ca, thở máy xâm lấn 260 ca, ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 4 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 5 tháng 4 ghi nhận 39 ca tử vong.
Đắk Lắc 5, Bến Tre 4, Lạng Sơn 4 ca trong 2 ngày, Bạc Liêu 3, Gia Lai 3, Nghệ An 3, Bình Thuận 2, Phú Thọ 2, Quảng Nam 2, Thái Nguyên 2.
Bình Dương 1, Đồng Tháp 1, Hà Nội 1, Hà Tĩnh 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Quảng Ninh 1, Sóc Trăng 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 38 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.681 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
so với châu á tổng số ca tử vong xếp thứ sáu trên bốn mươi chín xếp thứ ba asean
49, xếp thứ ba ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên.